Vâng, sở dĩ vấn đề này lại thu hút được sự quan tâm của dư luận là bởi vì thực tế số lượng thanh thiếu niên học sinh đang sử dụng các chất kích thích, ma túy dạng mới đang ở mức báo động.
Và vấn đề này cũng được các đại biểu Quốc hội nêu ra tại nghị trường Quốc hội.
Vậy làm cách nào để ngăn chặn một cách có hiệu quả vấn nạn này đang là câu hỏi được đông đảo cư dân mạng bàn luận trên nhiều diễn đàn mạng xã hội thời gian gần đây.
Tại phiên họp thứ 18 ngày 15 tháng 12.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 11 năm 2022.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội khẳng định.
Tình trạng chất ma túy tràn vào học đường qua thuốc lá điện tử, bánh kẹo, nước giải khát đang rất nghiêm trọng, cần phải giải quyết quyết liệt.
Quan điểm này đã nhận được sự đồng tình và hưởng ứng mạnh mẽ từ phía cư dân mạng.
Vấn đề này không thể xem nhẹ được, đề nghị phải có những biện pháp cụ thể để ngăn chặn ma túy xâm nhập học đường.
Tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử tiềm ẩn quá nhiều mối nguy hiểm với học sinh, tôi đề nghị cấm học sinh sử dụng.
Ma túy tấn công trường học qua bánh kẹo, nước giải khát hay thuốc lá điện tử là vấn đề cấp bách.
Tôi và mọi phụ huynh ủng hộ những biện pháp quyết liệt từ Bộ Công an hay Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mới đây, vụ việc 8 học sinh lớp 3 của trường tiểu học Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã phải nhập viện sau khi hút thuốc lá điện tử nhặt được.
Hay ở một vụ việc khác, một bệnh nhi 5 tuổi.
Vào Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng hôn mê, co giật sau khi uống dung dịch dùng để hút thuốc lá điện tử.
Theo kết quả các mẫu bệnh phẩm của các ca bệnh trên, phát hiện dương tính ma túy tổng hợp mới.
Theo bác sĩ Trần Đăng Xoay, khoa điều trị tích cực nội khoa, Bệnh viện Nhi Trung ương chia sẻ.
Hiện nay, thuốc lá điện tử không chứa nicotine thông thường mà là vỏ bọc ngụy trang của người lớn sử dụng ma túy tổng hợp.
Trẻ em là đối tượng nguy cơ cao, dễ bị ngộ độc do uống hoặc nuốt dung dịch dùng để hút thuốc lá điện tử.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Nhiều đối tượng tội phạm lợi dụng trộn lẫn ma túy vào dung dịch thuốc lá điện tử để che mắt cơ quan chức năng.
Và dễ dàng bán cho người có nhu cầu sử dụng, trong đó có các em học sinh.
Ở Hà Tĩnh đã phát hiện thuốc lá điện tử nhãn hiệu POD và nhãn hiệu Chumas chứa chất ma túy.
Rõ ràng, vấn đề chất gây nghiện núp bóng thuốc lá điện tử, bánh kẹo, nước giải khát tấn công trường học.
Là vấn đề đặc biệt nghiêm trọng và cần giải quyết quyết liệt.
Đó cũng là điều mà đông đảo cư dân mạng mong muốn các cơ quan chức năng cùng vào cuộc để triển khai một cách mạnh mẽ.
Từ đó, tạo được hành lang ngăn chặn cần thiết trước các nguy cơ ma túy xâm nhập vào trường học, bảo vệ sự an toàn cho thế hệ.
Trẻ. Khẩn thiết đề nghị các cơ quan chức năng cấm ngay học sinh sử dụng thuốc lá điện tử.
Các loại ma túy tổng hợp mới rất đa dạng, do đó việc quan tâm giáo dục học sinh là rất quan trọng.
Tôi nghĩ Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tăng cường giáo dục, tuyên truyền trong các cấp học để chủ động phòng tránh.
Đề nghị kiểm soát an toàn thực phẩm chặt chẽ tại khu vực trường học, kiến nghị Bộ Công an tấn công mạnh mẽ hơn nữa tội phạm ma túy.
Các loại tiền chất ma túy, ma túy tổng hợp pha trộn trong bánh kẹo, nước trái cây, thuốc lá điện tử.
Thậm chí là trong nhiều loại quà vặt khác được bày bán công khai.
Khu vực cổng trường học, nơi công cộng nhằm vào giới trẻ học sinh rất đáng lo ngại.
Để nâng cao biện pháp phòng ngừa, Bộ Công an đã phối hợp cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Triển khai tuyên truyền giáo dục tác hại, cách nhận diện và trang bị kỹ năng phòng tránh cho học sinh.
Trước các loại ma túy tổng hợp dạng mới.
Tuy nhiên, để đạt được hiệu quả đồng bộ, các cơ sở giáo dục, các lực lượng chức năng cơ sở.
Cần nắm chắc địa bàn, kịp thời phát hiện và cảnh báo tới người dân.
Bạn nghĩ sao về vấn đề ma túy thâm nhập vào trường học hiện nay?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.